Trong đề án phát triển xuất khẩu giai đoạn 2016-2020, tỉnh Nghệ An phấn đấu đạt mục tiêu 1,2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt 850 đến 900 triệu đô la Mỹ, tăng gấp 2 lần so với giai đoạn 2011-2015.
Và để đạt được mục tiêu đề ra, ngay từ bây giờ tỉnh Nghệ An và cộng đồng doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp tham gia xuất khẩu phải có sự định hướng và xây dựng các giải pháp để thực hiện có hiệu quả.
Hai nghìn mười năm, dệt may là nhóm hàng xuất khẩu có sự bứt phá ngoạn mục.
Năm 2011, mặt hàng này mới chỉ đạt xấp xỉ 4,6 triệu đô la Mỹ, thì đến cuối năm 2015 đã đóng góp hơn 98 triệu đô la Mỹ.
Chiếm gần 1/7 giá trị kim ngạch xuất khẩu của toàn tỉnh.
Có được kết quả đó là nhờ một loạt dự án dệt may trong và ngoài nước đầu tư vào Nghệ An chính thức hoạt động.
Tỉnh Nghệ An chúng ta mà tất cả cái tỉnh thành nào nói chung ở Việt Nam đều cần phải thu hút những cái dự án phục vụ xuất khẩu có giá trị kinh tế cao.
Chúng ta phải chọn lọc các dự án nó có chất lượng, các dự án phải có uy tín và có cái tiềm lực thực sự đấy.
Và có giá trị gia tăng cao, sử dụng những cái công nghệ hiện đại thân thiện môi trường.
Và nó đặc biệt là có công nghệ cao, những công nghệ thông tin và công nghệ hỗ trợ.
Nghệ An hiện có gần 300 doanh nghiệp tham gia hoạt động xuất khẩu.
Tại gần 100 thị trường các nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Điều dễ nhận thấy là sản xuất xuất khẩu của Nghệ An rất phong phú, đa dạng.
Tuy nhiên, năng lực xuất khẩu của hầu hết các doanh nghiệp còn nhỏ, khả năng cạnh tranh yếu.
Toàn tỉnh mới có một vài doanh nghiệp đạt giá trị xuất khẩu trên 50 triệu đô la Mỹ.

Sản phẩm gỗ, sản phẩm nông lâm sản, hoa quả chế biến, sản phẩm thủy hải sản, sản phẩm khoáng sản chế biến, sản phẩm dệt may, sản phẩm thủ công mỹ nghệ và làng nghề.
Điện tử, đồ chơi trẻ em, vật liệu xây dựng, trong đó chú trọng việc tăng giá trị hàm lượng sản phẩm nội tỉnh.
sản phẩm nông lâm sản hoa quả chế biến sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm hàng hóa xuất khẩu sản phẩm
Bên cạnh những thách thức, Nghệ An cũng đang có nhiều lợi thế khi nhiều dự án hạ tầng khu công nghiệp, dịch vụ đang được đầu tư xây dựng.
Tỉnh cũng đang đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành chính nhằm tạo môi trường đầu tư thông thoáng để thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đây là những thuận lợi để tạo sức hút cho các doanh nghiệp, trong đó có nhiều dự án đầu tư sản xuất kinh doanh, góp phần tăng trưởng xuất khẩu và đạt mục tiêu đề ra trong năm 2020.